Thưa quý vị và các bạn, trong chuyên mục Câu chuyện giao thông vào ngày hôm qua thì chúng tôi đã phản ánh về việc đồng loạt các trung tâm đăng kiểm siết chặt việc kiểm định các phương tiện xe ô tô và điều này đã khiến cho nhiều người dân kêu khó khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện để đăng kiểm. Và để tiếp nối vấn đề còn đang dang dở thì ngày hôm nay chúng tôi mời quý vị cùng đến với phần 2 của câu chuyện này. Và đây là một vấn đề đáng báo động khi mà siết chặt việc kiểm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với đủ các loại thiết bị phụ tùng như đèn, ghế, vách ngăn cho nhiều loại xe khác nhau.
Và đối với nhiều người thì đó như một giải pháp cứu cánh cho phương tiện khi đến kỳ hạn sát hạch. Thực ra thì đấy cũng là một cái hoạt động mà nó không vi phạm pháp luật nhưng cũng là một cái hành vi để mà lách thôi.